Đoàn công tác của Bộ Tư pháp đã có buổi làm việc với Thường trực Tỉnh ủy Gia Lai cùng các sở ngành có liên quan về tình hình, kết quả công tác tư pháp và thi hành án dân sự trong thời gian qua.
Trong những năm qua, Sở Tư pháp đã làm tốt công tác tham mưu Ủy ban Nhân dân tỉnh Gia Lai, thẩm định, kiểm tra, rà soát, hệ thống hóa văn bản quy phạm pháp luật.
Triển khai đầy đủ các văn bản pháp luật đến các tầng lớp nhân dân trên địa bàn, công tác trợ giúp pháp lý tập trung cho người nghèo.
Người đồng bào dân tộc thiểu số, giúp cho người dân hiểu biết thêm về pháp luật.
Về việc thi hành án dân sự, tính đến cuối tháng 5 năm 2018, toàn tỉnh thụ lý hơn 11.600 vụ việc với tổng số tiền hơn 1.068 tỷ đồng.
Phát biểu kết luận tại buổi làm việc, đồng chí Lê Thanh Long đánh giá cao công tác tư pháp thi hành án trong thời gian qua.
Đồng thời đề nghị tỉnh tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền, đưa các văn bản pháp luật mới vào thực hiện.
Quan tâm bố trí kinh phí cho chương trình phổ biến giáo dục pháp luật.
Trợ giúp pháp lý nhằm nâng cao nhận thức pháp luật cho người dân, xây dựng đội ngũ cán bộ tư pháp thi hành án dân sự vững mạnh, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.